Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương.
Về tình hình phòng chống dịch COVID-19 và phương án tổ chức triển khai thực hiện các nội dung nhiệm vụ.
Được Quốc hội khóa 15 quyết nghị tại kỳ họp thứ nhất liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết đợt dịch COVID-19 lần thứ tư này đã trải qua gần 100 ngày.
Có diễn biến phức tạp, đặc biệt tại thành phố Hồ Chí Minh, một số tỉnh phía Nam và miền Trung.
Thời gian qua, cùng với sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Quốc hội đã vào cuộc mạnh mẽ, thiết thực.
Trong đó, ngay tại kỳ họp thứ nhất, Quốc hội khóa 15 đã có nghị quyết chung dành nhiều thời lượng cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt cho phép áp dụng những biện pháp mạnh mẽ hơn, kể cả những nội dung chưa được quy định trong luật.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, hiện 5 trên 62 tỉnh thành đã qua 14 ngày không ghi nhận ca mắc mới.
Tỉnh không có lây nhiễm thứ phát, có một tỉnh chưa ghi nhận ca mắc nào là tỉnh Cao Bằng.
Bộ Y tế nhận định tại thành phố Hồ Chí Minh, thời gian tới số ca nhiễm sẽ có xu hướng đi ngang.
Sau đó giảm dần nhưng vẫn ở mức cao. Các tỉnh khác tại khu vực phía Nam, dịch bệnh sẽ tiếp tục tăng nhanh.
Nếu không triển khai các biện pháp giãn cách, truy vết kịp thời, hiệu quả.
Tại hội nghị, đại diện các bộ ngành địa phương đã tập trung thảo luận về tình hình dịch bệnh.
Những nguyên nhân khách quan, chủ quan và bài học của thành công và chưa thành công trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đánh giá về công tác lãnh đạo chỉ đạo, biện pháp đã áp dụng trong thời gian qua.
Phân tích dự báo tình hình dịch bệnh và nhiệm vụ giải pháp cần thực hiện trong thời gian tới.
Trong đó các đại biểu tập trung phân tích nguyên nhân tại sao cùng một giải pháp, chính sách chung.
Nhưng địa phương làm tốt, có địa phương làm chưa tốt.
Từ đó đưa ra các kinh nghiệm cần phát huy và khắc phục những hạn chế để thực hiện thành công nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển sản xuất.
Thông tin mới nhất về tình hình lây nhiễm dịch bệnh.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC Hà Nội.
Tính từ 7 giờ cho đến 12 giờ trưa nay ngày 30 tháng 7, trên địa bàn thành phố ghi nhận 61 trường hợp mắc mới.
Đáng chú ý có 36 ca bệnh được phát hiện ngoài cộng đồng.
Như vậy là tính từ 18 h chiều ngày hôm qua đến trưa nay.
Hà Nội ghi nhận 78 ca bệnh. Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư này là 1.059 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 642 ca, chiếm hơn 60%.
Vâng, với hàng chục ca nhiễm mỗi ngày, trong đó có cả những ca bệnh được phát hiện ngoài cộng đồng.
Cho thấy nguy cơ dịch tiếp tục lây lan vẫn hiện hữu trên địa bàn thủ đô.
Đặc biệt là khi những người dân có triệu chứng ho sốt nhưng chỉ đến hiệu thuốc để mua thuốc tự điều trị.
Cộng với việc một số nhà thuốc vi phạm các quy định.
Trong thực hiện công tác phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ví dụ như là chỉ tính riêng chùm ca bệnh từ nhà thuốc Đức Tâm ở số 95 Láng Hạ, quận Đống Đa.
Đến nay thì đã ghi nhận 62 ca mắc.
Trước tình hình này, trong sáng ngày hôm qua, Sở Y tế Hà Nội đã kiểm tra đột xuất một số nhà thuốc trên địa bàn thành phố.
Qua đó thì 30 nhà thuốc đã bị thu hồi giấy phép hoặc là đình chỉ hoạt động do không tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch.
Không đảm bảo các quy chuẩn hoạt động khác.
Nhà thuốc Nhật Quang.
Trên đường Ngọc Khánh, Hà Nội.
Mặc dù đã có tủ chắn để giữ khoảng cách giữa người mua và người bán.
Có mã QR cho người dân khai báo y tế.
Thế nhưng vẫn không đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Không có tờ khai y tế để lưu thông tin bệnh nhân có triệu chứng sốt, ho, khó thở.
Nhà thuốc này đã được yêu cầu đóng cửa ngay lập tức để thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, nhiều nhà thuốc đã thực hiện các biện pháp như khai báo y tế, khử khuẩn.
Kính chắn giữa người mua và người bán.
Vì vậy, nhiều trường hợp có triệu chứng ho, sốt, khó thở cũng đã được thống kê kịp thời.
Và gửi về trung tâm y tế quận huyện.
Chỗ em thì cũng có một số trường hợp là cũng có triệu chứng.
Ho hoặc đau họng thì là bọn em có cho kê khai bản giấy và chụp ảnh rồi gửi về phòng y tế của quận.
Theo Sở Y tế Hà Nội, các nhà thuốc trên địa bàn đều được gửi văn bản hướng dẫn sàng lọc.
Phát hiện các trường hợp có triệu chứng tới mua thuốc để lập danh sách.
Báo cho trạm y tế quản lý các ca bệnh nghi ngờ.
Mặc dù các nhà thuốc đã ý thức trong việc thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Tuy nhiên, nhiều nhà thuốc chưa thực hiện đầy đủ, chưa dán đường dây nóng.
Chưa có bộ công cụ phòng chống dịch.
Họ cũng đã có ý thức làm và đã có thông báo.
Tuy nhiên là cái bộ công cụ vì hiện nay có thể là ở những cái nhà thuốc này.
Họ chưa gặp những trường hợp mà ho sốt nhiều tới.
Thì chính vì vậy là cái bộ công cụ để họ để liên tục mà có cái văn bản.
Hoặc là cái bộ công cụ hướng dẫn để khi có bất cứ một trường hợp nào.
Thì mọi nhân viên trong nhà thuốc đều có thể thực hiện được.
Theo một cái quy trình mà đã được hướng dẫn nó bài bản.
Từ cuối tháng.
Từ đến nay, Sở Y tế Hà Nội đã thu hồi giấy phép và đình chỉ khoảng 30 nhà thuốc trên địa bàn.
Do vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Sở sẽ tiếp tục ra soát, kiểm tra và đình chỉ những nhà thuốc vi phạm.
Liên quan đến nhà thuốc Đức Tâm, phố Láng Hạ.
Đến nay đã có 62 trường hợp mắc COVID-19 được phát hiện.
Nhà thuốc này đã bị đình chỉ và sẽ bị xem xét xử lý trách nhiệm để lây lan dịch bệnh.
Tiếp tục với tin tức đáng chú ý khác.
Tụ tập đánh bạc trong thời gian giãn cách xã hội.
phòng chống dịch covid mười chín
Vào chiều ngày hôm qua, bốn đối tượng đã bị công an xã Thành Lợi.
Huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Vào ngày 26 tháng 7, trên đường đi tuần tra.
Công an xã Thành Lợi phát hiện và bắt quả tang bốn đối tượng.
Gồm Trung Tính Anh, Phan Văn Tươi, Nguyễn Thành Ngọt và Trương Văn Sơn.
Cùng chú tỉnh Vĩnh Long đang đánh bài ăn tiền.
Tại tổ 22 ấp Thành Phố, xã Thạnh Lợi nên tiến hành lập biên bản sự việc.
Mỗi đối tượng bị phạt tiền 15 triệu đồng theo Nghị định 117 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Riêng hành vi đánh bạc sẽ được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Cũng bất chấp dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Tại Bình Định, nhiều đối tượng đã tụ tập chạy xe với tốc độ cao.
Nẹt bô, lạng lách đánh võng, thậm chí là tổ chức đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trả tự và gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến công tác phòng chống dịch ở địa phương.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm, góp phần ổn định tình hình trên địa bàn.
Đây là những hình ảnh được camera của người dân ghi lại.
Tại các tuyến đường trên địa bàn huyện Phù Mỹ.
Còn đây là một nhóm khác tại tuyến quốc lộ 19C.
Đoạn đi qua địa bàn huyện Tuy Phước.
Các thanh niên này tụ tập thành nhóm và điều khiển xe máy độ chế.
Chạy tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm.
Không chấp hành các tín hiệu đèn giao thông, lạng lách đánh võng.
Và có dấu hiệu tổ chức đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Và tiềm ẩn nguy cơ làm lây lan dịch bệnh, khiến người dân vô cùng bức xúc.
Các thanh niên này thường xuyên tụ tập điều khiển các phương tiện.
Nẹt bô, lạng lách, đánh võng, tổ chức đua xe trái phép.
Gây náo loạn một số tuyến đường khiến cho người dân cảm thấy lo lắng.
Mong cơ quan chức năng sớm ra quân để xử lý các thanh niên này.
Để người dân an tâm. Mới đây nhất, tổ tuần tra trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp với công an huyện Phù Mỹ.
Phát hiện vây bắt nhóm đối tượng tổ chức đua xe trái phép.
Trên tuyến đường tránh quốc lộ 1A thuộc xã Mỹ Trinh, huyện Phú Mỹ.
Tám đối tượng cùng với phương tiện các loại đã được đưa về cơ quan công an để xử lý.
Hầu hết các đối tượng tham gia đua xe có độ tuổi từ 14 đến 20 tuổi.
Ở các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Nhiều đối tượng không có bằng lái xe, không đội mũ bảo hiểm.
Và sử dụng mạng xã hội để hẹn nhau đua xe nhiều ngày trước đó.
trong thời điểm dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh bình định
Bạn ra tới Phú Mỹ có người đón, em rủ đi tổ chức đua xe. Trong thời điểm dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh Bình Định vẫn đang diễn biến hết sức khó lường.
Thì các hành vi ngông cuồng, xem thường pháp luật của các thanh thiếu niên là rất đáng lên án. Cần thiết phải có những hình phạt nghiêm khắc, góp phần đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn. Liên quan đến.
Vụ án giả mạo trong công tác xảy.

Đào tạo của trường Đại học Đông Đô, Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị trường Đại học Đông Đô.
Thấy một số cá nhân có nhu cầu lấy văn bằng hai ngôn ngữ Anh.
Để sử dụng làm nghiên cứu sinh, học thạc sĩ.
Thi tuyển công chức, thi nâng ngạch.
Trần Khắc Hùng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chỉ đạo ban giám hiệu, viện đào tạo liên tục.
Viện 4.0, Phòng đào tạo và quản lý sinh viên.
Phòng tài vụ làm cấp văn bằng giả.
Của hệ chính quy ngành ngôn ngữ Anh cho những người có nhu cầu.
Từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Trần Khắc Hùng và đồng phạm đã làm cấp bằng và giấy chứng nhận giả.
Cho hơn 430 trường hợp, thu lợi bất chính hơn 7 tỷ đồng.
Trong đó, cơ quan an ninh điều tra đã làm rõ.
Mười trường hợp đưa cấp văn bằng giấy chứng nhận giả.
Còn 221 trường hợp được cấp văn bằng giả.
Đã xác định được họ tên nhưng không xác định được nơi cư trú và đơn vị công tác.
Bốn cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tình nguyện hiến máu kịp thời cứu sống đối tượng Lò Văn Dung.
Ở huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Dung chính là đối tượng bị công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Về tội mua bán trái phép chân ma túy vào ngày 20 tháng 7 vừa qua.
Trong quá trình bị tạm giữ hình sự tại công an huyện Tam Đảo.
Lò Văn Dung kêu đau bụng mệt mỏi.
Công an huyện Tam Đảo đã đưa đối tượng đến trung tâm y tế huyện Tam Đảo.
Để khám điều trị. Kết quả xác định Dung bị xuất huyết tiêu hóa cấp.
Kết hợp với thiếu máu bẩm sinh, nếu không được truyền máu kịp thời.
Sẽ nguy hiểm đến tính mạng và được chỉ định chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh.
Để truyền máu. Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc, sau khi xét nghiệm.
Bác sĩ xác định Lò Văn Dung thuộc nhóm máu O, nhưng tại kho máu dự trữ.
Của bệnh viện không còn. Để kịp thời cứu người, công an huyện Tam Đảo.
Đã đồng thời phát động cán bộ chiến sĩ trong đơn vị tình nguyện hiến máu.
Ngay sau đó thì bốn đồng chí là Đại úy Đào Thị Thu Huyền, Đại úy Trần Văn Quân.
Thượng úy Nguyễn Ngọc Duy và hạ sĩ Kim Nam Trâm đã lập tức tình nguyện.
Tham gia hiến máu, nhanh chóng làm các thủ tục truyền máu cứu Lò Văn Dung.
Qua cơn nguy kịch. Hiện tại sức khỏe của Lò Văn Dung đã ổn định.
Và tiếp tục được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.